Sinh không thích học văn và khó tiếp nhận. Ngoài ra, cũng như các môn học khác.
Kế chương trình và sách giáo khoa ngữ văn trung học phổ thông còn cứng và đóng, không tạo điều kiện cho việc cập nhật những thay đổi của đất nước và thời đại. Điều này làm hạn chế sức sáng tạo của giáo viên lẫn học sinh. Chỉ riêng học kỳ 1 thì học sinh lớp 7 phải tiếp cận với 13 tác phẩm và đoạn trích, trong đó có 8 tác phẩm và đoạn trích thơ Đường Luật của văn học Việt Nam và 5 tác phẩm thơ Đường Luật của Trung Quốc.
Nhiều ý kiến cho rằng, mặc dù những tác phẩm này rất hay và tiêu biểu của văn học Việt Nam và Trung Quốc.
Nhưng với trình độ cảm nhận của học sinh lớp 7 thì các em rất khó tiếp cận được cái hay của từng thi phẩm.
Em cảm thấy là khó dễ tiếp nhận những cái bài mà nói về thiên nhiên.
Tại vì thiên nhiên rất là gần gũi, rất là dễ để tiếp nhận.
Còn những cái bài mà thâm túy thì so với lứa tuổi thì khó để tiếp nhận hơn ạ.
Trước ý kiến có nên cho học sinh học thơ đường luật không?
Cô Trần Thị Thành, giáo viên dạy văn trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh cho rằng.
Thơ Đường Luật là kiệt tác của loài người nên đưa vào chương trình học là rất cần thiết.
Tuy nhiên, thơ đường luật đòi hỏi một trình độ nhất định mới thẩm thấu và phân biệt được những quy định bắt buộc của từng thể loại.
Vì thế, việc đưa những văn bản này vào sách ngữ văn lớp 7.
Là quá tầm với của học sinh.
Trước đây, phần văn học này thuộc chương trình ngữ văn lớp 9. Cái sự hàm xúc của thơ ấy nó đòi hỏi người cảm nhận phải có vốn sống, vốn hiểu biết về văn chương và nữa là có một cái điệu tâm hồn. Thế thì để có được vốn sống phải có sự trải nghiệm mà học sinh lớp 7.
Tuổi là còn nhỏ, mới độ 12, 13 tuổi thôi, cho nên cái trải nghiệm của các em ấy nó cũng chưa có. Theo cô Trịnh Thu Tuyết, giáo viên có kinh nghiệm gần 40 năm giảng dạy môn ngữ văn phổ thông.
Thì do chương trình hiện hành được thiết kế theo trục văn học sử.
Nên mỗi giai đoạn văn học có từ 1 đến 2 tác phẩm.
Điều này là không cần thiết, bởi quan trọng không phải là bao nhiêu tác phẩm mà là tác phẩm đó như thế nào.
Hơn nữa, việc sử dụng văn bản nhật dụng trong chương trình môn ngữ văn.
Đã góp phần phát huy hiểu biết và khả năng vận dụng của học sinh.
Tuy nhiên, việc chọn ngữ liệu cho thể loại này trong nhiều văn bản đưa ra lại không có tính văn chương.
Học nhật dụng, cái văn bản nhật dụng là nó cập nhật với những cái vấn đề của cuộc sống và chính vì thế nó sẽ kích thích cái hứng thú, cái sáng tạo của học trò. Tuy nhiên, dù là bài đọc hiểu hay là bài nghị luận xã hội hay nghị luận văn học, nó vẫn nằm trong cái bài kiểm tra văn học, bài kiểm tra ngữ văn. Chính vì thế cho nên là việc chọn ngữ liệu mình phải có một cái chú ý, đặc biệt chú ý tới cái tính văn của nó. Cùng với đó, phương thức kiểm tra đánh giá môn học này vẫn theo kiểu truyền thống là kiểm tra.
Đánh giá thi theo ghi nhớ, tái hiện kiến thức.
Chưa chú trọng đến quá trình học tập, rèn luyện năng lực và phẩm chất của học sinh.
Chính vì thế, nhiều giáo viên cho rằng việc kiểm tra cần phải đổi mới theo hướng.
Học gì thi nấy, thay vì thi gì thì học nấy như hiện nay.
Đây là những bất cập cần được khắc phục trong chương trình mới.
Để đưa môn ngữ văn về giá trị đích thực.
Nuôi dưỡng tâm hồn, giáo dục nhân cách cho học sinh biết yêu và trân trọng cái đẹp.
Mới đây có một số ý kiến đề xuất nên bỏ tác phẩm Chí Phèo của nhà văn Nam Cao.
Ra khỏi chương trình sách giáo khoa trung học phổ thông.
Và điều này thì đã nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Trên thực tế, đây không phải là lần đầu tiên những văn bản ngữ văn trong sách giáo khoa gây ra nhiều tranh cãi.
Cách đây ít lâu, việc các tác giả viết sách giáo khoa lớp 10 sửa lại đoạn cuối.
Trong chuyện cổ tích Tấm Cám cũng gặp phải những ý kiến trái chiều.
Khơi mào cho cuộc tranh luận về tác phẩm Chí Phèo là ý kiến của anh Nguyễn Song Hiền.
Một nghiên cứu sinh tiến sĩ trường đại học Newcastle.
Luận giải cho đề xuất của mình, Thạc sĩ Nguyễn Song Hiền cho rằng.
Ở khía cạnh văn học, tác phẩm Chí Phèo của nhà văn Nam Cao.
Có thể được đánh giá là thành công về phong cách viết.
Tuy nhiên, đứng trên quan điểm giáo dục thì cần cân nhắc kỹ.
Bởi tác phẩm có thể có những tác động.
Xấu về mặt nhận thức của học sinh lớp 11.
Đây là giai đoạn mà sự phát triển về tâm sinh lý khá phức tạp.
Vì vậy, cần cân nhắc để cắt bỏ hoặc chuyển nó ở cấp học cao hơn.
Tuy nhiên, theo cô giáo Nguyễn Thị Nhàn, tác phẩm Chí Phèo có ý nghĩa đặc biệt.
Bởi hơn 20 năm đứng trên bục giảng cũng là từng ấy năm cô gắn bó với tác phẩm này.
Trong quá trình giảng dạy, cô không cần áp đặt mà chỉ định hướng để học sinh tự tìm hiểu.
Dù vậy, điều khiến cô bất ngờ là còn nhiều cách hiểu khác nhau.
Trình bày quan điểm về tác phẩm khác nhau.
Nhưng tự chung lại, tính nhân văn chính là mẫu số chung.
Mà học sinh cảm nhận được thông qua tác phẩm này. Ngay cả trí.
Cũng muốn được lương thiện thì có nghĩa là cho chúng em cảm thấy được là mình cần phải, khi mà mình đã may mắn có được một cuộc sống hơn những người khác thì mình nên sống tốt hơn, biết được yêu thương hơn, bởi vì con người sẽ luôn luôn rung động trước tình yêu. Có một nhà triết lý đã từng nói rằng là cách duy nhất không phải là để hủy diệt cái xấu.
Mà chúng ta phải hướng cái xấu đó tới cái thiện.
Thì theo em rằng là chúng ta không nên nhìn Chí Phèo với cái ánh mắt như vậy.
Chí Phèo qua đó để gửi đến các bạn học sinh rằng là dù có là một nhân vật xấu.
Hay là gặp phải những hoàn cảnh khó khăn như thế.
Thì anh ta sẽ luôn tìm cách để hoàn thiện và hoàn lương lại bản thân mình ạ.
Chí Phèo là một con người.
Đấy là cái chết.
Của một con người đau đớn trong tuyệt vọng trước ngưỡng cửa của cuộc sống.
Mà cánh cửa cuộc đời chưa mở ra với anh.
Cho nên câu hỏi đó vẫn còn là một vấn đề đầy tính nhân văn để lại cho chúng ta.
Để chúng ta nghĩ nhiều về cuộc sống, nghĩ nhiều về cách ứng xử của cuộc đời.
Chúng ta hãy biết tha thứ, biết sẻ chia, bởi vì chỉ có tình người mới thức tỉnh tính người mà thôi.
Điều giáo viên cần thay đổi nhất hiện nay vẫn là phương pháp dạy học.
Và đổi mới cách kiểm tra đánh giá.
Cần chuyển từ phương pháp dạy học truyền thụ.
Áp đặt một chiều sang phương pháp dạy học phát triển năng lực.
Ở môn ngữ văn là năng lực giao tiếp, năng lực văn học.
Theo đó, chuyển cách đánh giá ghi nhớ máy móc, dập khuôn sang cách đánh giá ưu tiên sáng tạo.
Tôn trọng ý tưởng mới và cách trình bày độc đáo.
Về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Ngọc Thống.
Tổng chủ biên chương trình.
Môn ngữ văn mới cho biết, trong chương trình giáo dục phổ thông tổng thể dự thảo.
Chương trình môn học mới trong đó có ngữ văn đã hoàn thành.
Và sẽ được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhằm tham khảo ý kiến rộng rãi của quần chúng nhân dân.
Trước những hạn chế bất cập của chương trình ngữ văn giáo dục phổ thông hiện hành.
Việc đổi mới trong chương trình sắp tới sẽ theo hướng như thế nào?
Để khắc phục được những bất cập đó.
Để trả lời cho câu hỏi này.
Phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Ngọc Thống.
Tổng chủ biên chương trình môn ngữ văn mới.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cảm ơn thầy đã trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Vâng thưa thầy.
Trong chương trình sách giáo khoa hiện hành.
Riêng đối với môn văn thì nhiều ý kiến cũng cho rằng là.
Có nhiều bài giảng chưa phù hợp lắm với trình độ nhận thức của các em học sinh.
Cũng như là chủ yếu các bài giảng chỉ là trang bị kiến thức.
Mà chưa chú ý đến phát triển năng lực cho học sinh.
Vậy thì cái yêu cầu phát triển năng lực trong cái chương trình môn văn mới sắp tới.
Sẽ được thể hiện như thế nào?
Cái chương trình trước đây và hiện hành ấy.
Nhìn chung thầy cô giáo đang giảng cho học sinh nghe là chính.
Các em chủ yếu nghe thầy giảng.
Người ta gọi là thầy đọc hộ, thầy giảng hộ, thầy cảm thụ hộ.
Ví dụ học một bài thơ thì thầy giảng cho các em.
Bài thơ nó hay ở chỗ nào, nó đẹp ở chỗ nào.
Còn bây giờ thì giờ học nó sẽ phải khác.
Học sinh trước hết phải đọc cái bài thơ ấy.
Cái chuyện đấy, cái văn bản đấy.
Sau đó rồi thì người giáo viên tổ chức cho học sinh tìm hiểu.
Nó hay ở chỗ nào?
Các em, thầy giáo phải đặt ra được những tình huống.
Đặt ra được những vấn đề, nêu lên được những câu hỏi.
Để các em biết cách tìm ra cái hay đó.
Các em trao đổi.
Có thể nó nói hết cái ý nó.
Và các em có thể nói sai.
Trong quá trình trao đổi thì các em sẽ đi đến cái hiểu của mình.
Như thế là học sinh nó phải làm việc.
Người giáo viên chỉ tổ chức ra các tình huống.
Thì đó là cái rất khác biệt của hai cái cách dạy.
Và vì vậy cho nên cái giáo án lên lớp của giáo viên ấy.
Nó cũng phải khác trước.
Giáo án trước tôi gọi là giáo án nội dung.
Là cô giáo chủ yếu nói về cái hay của cái bài ấy.
Chuẩn bị về nói với các anh vậy.
Còn giáo án mới là cái giáo án hình dung ra các bước.
Các hình thức tổ chức để cho học sinh tìm ra cái hay cái đẹp đó.
Thì đó cái rất khác.
Nhiều ý kiến thì cho rằng là học văn thì không chỉ là học những cái hay.
Cái đẹp, cảm thụ những cái hay, cái đẹp trong tác phẩm văn học.
Mà cần phải dạy cho học sinh biết những cái cách làm người.
Dạy những cái kỹ năng sống.
Vậy ý kiến của ông về điều này như thế nào ạ?
Tôi nghĩ đó là một trong mục tiêu của đổi mới đấy.
Nếu mà đổi mới không làm được việc đó thì coi như thất bại.
Tất nhiên đó là một trong những mục tiêu.
Tức là phải giúp học sinh nó yêu văn hơn.
Nó yêu thích cái môn này hơn.
Và nói đúng ra nó học nó phải có hiệu quả hơn.
Muốn thế thì một trong những nhiệm vụ là phải làm cho học sinh nó thấy.
Cái vai trò và cái ý nghĩa của việc học văn.
Ta thấy là.
Đúng là cái môn này nó giúp.
Nó có kỹ năng sống.
Hoặc là nó giúp.
Tôi lấy ví dụ thế này này.
Rất nhiều em nói tức là đi học nước ngoài rồi.
Mới thấy là.
Lẽ ra nhà trường phải dạy cho em là cái cách xin.
Thuyết phục để xin học bổng.
Rồi cái cách thuyết phục để tăng lương.
Cách làm một cái gì đó.
Tức là nó giúp cho đời sống một cách thực tế.
Thế thì cái đó chính là.
Chính là từ học văn đấy.
Thế tôi nghĩ là chương trình mới này sẽ cân đối lại.
Bên cạnh cái việc giúp các em bồi dưỡng về tâm hồn.
Về tình cảm, về tư tưởng, về nhân cách.
Thì phải coi trọng cái môn văn trong vai trò.
Giúp các em có kỹ năng sống nó tốt hơn.
Thì tôi nghĩ là một mặt là như thế.
Một mặt nữa tức là thay đổi cách dạy.
Cách đánh giá.
Thì nó sẽ góp phần cải thiện được cái tình trạng học sinh nó chán học văn.
Vâng thưa thầy.
Hiện nay thì Việt Nam cũng đang trong xu thế hội nhập.
Vậy thì môn ngữ văn chắc chắn cũng sẽ không nằm ngoài cái xu thế đó.
Và cái yêu cầu để học sinh có thể hội nhập được tốt.
Thì đặt ra cho môn văn học sắp tới sẽ như thế nào?
Đối với môn văn ấy, để hội nhập được ấy.
Thì trước hết là học sinh phải.
Phải phát triển cái năng lực ngữ văn.
Và trong năng lực ngữ văn thì nó có rất nhiều thành tố.
Rất nhiều yếu tố quyết định cái năng lực ấy.
Tôi lấy ví dụ như để hội nhập thì các em biết.
Phải biết đọc hiểu một số loại văn bản.
Mà thế giới người ta đã chuyển sang.
Hay nói cách khác là có nhiều cái hình thức văn bản mới.
Ví dụ văn bản đa phương thức.
Tức là kết hợp rất nhiều cái phương thức biểu đạt trong đó.
Không phải chỉ có kinh chữ.
Rồi anh phải biết đọc, không chỉ văn bản viết tay.
Anh phải biết đọc những văn bản điện tử.
Cho nên cái thi học sinh giỏi quốc tế PISA này.
Người ta không chỉ đọc trên giấy đâu.
Người ta thi cả đọc trên mạng.
Rồi là cái khả năng giao tiếp, khả năng trình bày.
Khả năng thuyết phục, nói và nghe.
Kỹ năng giao tiếp rất quan trọng.
Mà anh của cái người công dân hiện đại.
Anh tự tin, anh nói một cách rõ ràng, thẳng thắn.
Hoặc là anh trình bày một vấn đề nó rõ ràng.
Và nó có kết hợp với những cái yếu tố công nghệ thông tin.
Và những phương tiện hiện đại.
Thế thì trong môn văn thì dạy nói nghe anh phải nói.
Anh phải dạy cái đó. Đấy, như thế.
Là những cái đó nó đều liên quan đến.
đến cái hội nhập. Và cái điều này lại một lần nữa liên quan rất là nhiều đến cái trình độ của các thầy cô giáo, đúng không thầy? Hoàn toàn.
Đúng, đó là điều kiện.
Đó là yêu cầu mang tính đồng bộ.

Để phát triển.
Để chuyển từ cái dạy học nội dung sang.
Sang dạy học theo hướng phát triển năng lực.
Thì song song cái chuyện làm lại chương trình.
Soạn lại sách giáo khoa.
Thì một trong những cái yếu tố quan trọng nhất.
Là phải bồi dưỡng giáo viên.
Phải đào tạo giáo viên và bồi dưỡng giáo viên.
Cái cách dạy học mới, cái cách tiếp cận mới.
Thế thì nhận thức rất rõ điều này.
Thì Bộ Giáo dục ngay từ đầu.
Cái khởi thảo đã đề ra chuyện này.
Chú ý tới cái chuyện là nếu không trang bị.
Nếu không đào tạo, không bắt đầu từ giáo viên.
Thì không thực hiện được.
Vâng, xin trân trọng cảm ơn thầy ạ.
Dạy học môn ngữ văn ở trường phổ thông.
Là một quá trình rất công phu.
Phải dạy cho từng người học trưởng thành.
Trong năng lực đọc và viết.
Vì thế phương thức dạy và sự tham gia trực tiếp.
Của học sinh vào quá trình này.
Có ý nghĩa quyết định then chốt đối với thành công của bộ môn.
Hệ thống hoạt động dạy học.
Các hoạt động trên lớp của học sinh.
Ngày càng được đánh giá cao.
Tuy nhiên, điều quan trọng là tuyệt đối tránh lối diễn.
Đóng giả các hoạt động.
Mọi hoạt động có tính biểu diễn đều không có giá trị gì.
Không giúp ích gì cho học sinh và môn học.
Nên cần phải kiên quyết bài trừ.
Bên cạnh đó cũng cần phải nói không.
Với lối dạy văn thụ động, tiêu cực.
Chỉ xem học sinh như là cái túi.
Để thầy giáo trút kiến thức.
Niềm say mê văn chương của mình vào đấy.
Tuy nhiên, yếu tố giảng giải.
Phân tích bình chú và niềm say mê của thầy cô.
Vẫn có ích đối với học sinh.
Nếu vận dụng đúng liều lượng và đúng chỗ.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Đường tới tương lai tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.